Bằng những đóng góp xã hội và cả công việc thường ngày trong gia đình.
Người phụ nữ đang ngày càng khẳng định vị trí quan trọng của mình.
Đối với tiến trình phát triển đô thị xanh và bền vững.
Tôn vinh và tạo sức lan tỏa từ những tấm gương phụ nữ thành công.
Trong việc thúc đẩy phát triển nguồn năng lượng sạch, phát triển các đô thị xanh và bền vững.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ đã phối hợp với chương trình định cư con người của Liên Hợp Quốc.
Và Bộ Xây dựng tổ chức tọa đàm "Tấm gương phụ nữ trong thúc đẩy phát triển đô thị xanh".
Năng lượng sạch và tăng trưởng xanh tại Việt Nam.
Thực tế cho thấy, ngày càng có nhiều phụ nữ thành công trong hoạt động phát triển đô thị xanh và bền vững.
Cũng như thúc đẩy việc tăng trưởng xanh.
Họ đã có mặt tại các vị trí công việc tưởng chừng chỉ dành cho nam giới như xây dựng.
Kỹ thuật, kiến trúc sư, quy hoạch, quản lý hạ tầng.
Từ những kinh nghiệm của bản thân, các chuyên gia chia sẻ về những thách thức.
Kinh nghiệm cũng như truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ.
Thường thì khi mà nói đến gia đình thì mọi người đều phải nghĩ ngay thủ trưởng của mình là người vợ.
Hoặc là người mẹ trong gia đình.
Và vì đó nói lên được cái vai trò rất là trọng yếu của người phụ nữ.
Thì thật ra cái niềm đam mê của tôi xuất phát cũng từ cái nhu cầu của gia đình.
Khi mà sử dụng điện, sử dụng những thiết bị điện hàng ngày.
Thì ai cũng mong muốn là mình sẽ được những cái.

Và đối với cả cái chương trình sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả và công trình xanh.
Thì Bộ Công Thương cũng như là các bộ ngành, trong đó có Bộ Xây dựng, cũng hướng tới là chúng ta triển khai các cái mô hình hộ gia đình.
Để mà sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả.
Thì với vai thiên chức là người phụ nữ, người nội trợ cho gia đình.
Thì người phụ nữ cũng tham gia rất tích cực trong cái việc mà quán xuyến công việc gia đình.
Cũng như là hướng dẫn cũng như là sử dụng các trang thiết bị về sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả trong công trình.
Thế và đối với cả các cái dự án bất động sản hoặc là các cái hoạt động kinh doanh của mình.
Thì đối với các cái công trình xanh rồi là các công trình mà nhà ở và văn phòng mà được chứng nhận là công trình xanh.
Thì cái vai trò quyết định của người phụ nữ trong việc lựa chọn rồi là đầu tư sử dụng các cái sản phẩm này.
Cũng là một cái hướng mà chúng tôi thấy rằng nó đã thúc đẩy cái việc phát triển công trình xanh.
Theo đánh giá của UN Habitat tại Việt Nam, phụ nữ có vai trò rất đặc biệt trong quá trình phát triển bền vững của các quốc gia, các đô thị.
Bởi vậy, vấn đề bình đẳng giới, nâng cao vị thế của người phụ nữ là một trong những mục tiêu đã được Liên Hợp Quốc xác định cho thiên niên kỷ.
Và được quốc gia, trong đó có Việt Nam, hưởng ứng và quan tâm. Rồi.